Liên quan đến vụ 7 thi thể trôi giạt vào bờ biển Phú Quốc, cơ quan chức năng đã khám nghiệm tử thi, xác định nguyên nhân tử vong của 7 thi thể này không có dấu hiệu tội phạm.
Sau 2 ngày thông báo tìm thân nhân của 7 thi thể trôi giạt vào bờ biển Phú Quốc, chưa có người liên hệ nhận diện, cơ quan chức năng đã tiến hành chôn cất các thi thể này tại nghĩa trang nhân dân thành phố Phú Quốc.
Trước đó, cơ quan công an đã khám nghiệm tử thi và xác định nguyên nhân tử vong là do tai nạn, không có dấu hiệu tội phạm, đồng thời giám định ADN và lưu lại mẫu để đối chiếu khi có yêu cầu xác định danh tính về sau.
Trước đó vào khoảng 11 h ngày 29 tháng 9 tại khu vực biển Bãi Trường thuộc xã Dương Tơ, người dân đã phát hiện hai thi thể trôi giạt vào bờ biển nên đã báo cáo cơ quan công an.
Đến chiều cùng ngày, người dân phát hiện thêm 5 thi thể nữa trôi giạt vào bờ. Các thi thể đang trong tình trạng trương phình và có dấu hiệu phân hủy.